Cơ quan chức năng tỉnh Hòa Bình cho biết, người dân vừa có đơn trình báo với cơ quan chức năng về việc bị kẻ xấu chặt phá 200 cây gỗ sưa của gia đình tại vườn đồi thuộc khu mỏ 4, xã Thái Thịnh, thành phố Hòa Bình.
Hiện nay các cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Đây là khu rừng gia đình ông Hiệp trồng cây trên đất do nhà nước cấp và một phần do gia đình mua.
Thời gian qua cũng không có xích mích mâu thuẫn cũng như tranh chấp đất với cá nhân đơn vị nào.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, gia đình ông Hiệp đã gửi đơn trình báo lên các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Ông Hiệp định giá số cây bị đốn hạ có giá trị thiệt hại lớn.
Đến nay, công an xã Thái Thịnh đã lấy lời khai ban đầu của ông Hiệp và báo cáo lên công an thành phố Hòa Bình cũng như cơ quan chức năng có thẩm quyền tiếp tục điều tra làm rõ sự việc.